Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết, ngày hôm nay 26 tháng 7, công ty sẽ tổ chức vận chuyển miễn phí cho đoàn cán bộ y tế gồm 30 y bác sĩ từ Hà Tĩnh vào Bình Dương tham gia chống dịch.
Đoàn tàu lập riêng để chở hơn 700 hành khách từ thành phố Hồ Chí Minh trở về Hà Tĩnh theo đề nghị của tỉnh Hà Tĩnh, xuất phát từ ga Sài Gòn vào tối ngày 24 tháng 7 sẽ về đến ga Yên Trung vào sáng ngày hôm nay 26 tháng 7.
Sau khi trả khách, đoàn tàu sẽ được vệ sinh khử khuẩn và đón đoàn cán bộ y tế Hà Tĩnh đến Bình Dương. Đây là đoàn cán bộ y tế đầu tiên mà ngành đường sắt nhận vận chuyển miễn phí để vào hỗ trợ các tỉnh miền Nam chống dịch.
Không chỉ với đoàn cán bộ y tế Hà Tĩnh, bất cứ địa phương nào có đoàn y bác sĩ được cử vào thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam tham gia hỗ trợ chống dịch, ngành đường sắt đều nhận vận chuyển miễn phí.